Xin chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh suy yếu lệch đông kết hợp với hội tụ gió mực 1.500 m.
Nên khu vực Bắc Bộ trong ngày mai tiếp tục có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Tây Bắc Bộ và vùng núi Đông Bắc có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to vào chiều tối, trời rét với nhiệt độ giao động từ 17 đến 24 độ.
Với khu vực Trung Bộ, trong ngày mai diện mưa sẽ thu hẹp dần.
Tuy nhiên, khu vực các tỉnh Quảng Bình đến Quảng Ngãi vẫn còn mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to vào chiều và tối.
Nắng vẫn sẽ xuất hiện tại các tỉnh thuộc khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận.
Về nền nhiệt, nhiệt độ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giao động từ 20 đến 28 độ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ 22 đến 32 độ.
Thưa quý vị, theo dự báo, khả năng khoảng giữa và cuối tháng 4.
Vẫn còn 1 đến 2 đợt không khí lạnh nữa xâm nhập xuống nước ta trước khi chuyển hẳn sang mùa hè.
Xen giữa vào các đợt lạnh đó, nắng nóng cũng sẽ có khả năng xảy ra.
Tại Tây Bắc Bộ và các tỉnh Trung Bộ từ giữa tháng 4 năm.
Sẽ có thời điểm mở rộng ra Đông Bắc Bộ nhưng mang tính cục bộ hoặc chỉ ngắn ngày.
Dự báo mùa hè năm nay trên cả nước sẽ nắng nóng gai gắt hơn năm ngoái.
Có nắng nóng kéo dài và đặc biệt gai gắt.
Tại khu vực Nam Bộ, về cơ bản đang là cao điểm mùa khô.
Nên thời tiết chưa có thay đổi nổi bật trong thời gian tới.
Ngoại trừ nắng và nóng, chỉ cục bộ về chiều tối sẽ có điểm mưa rào và rông.
Cần đề phòng tố lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi.
Gió đông bắc đến đông cấp ba.
Cấp 4. Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 24 ba mươi độ và 25 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời lạnh, nhiệt độ từ.